Nga ngày hôm qua đã khởi công mỏ khí đốt Kovicta tự nhiên lớn nhất ở Đông Siberia.
Giúp tăng xuất khẩu loại nhiên liệu này sang Trung Quốc. Tổng thống Putin giám sát buổi lễ qua cầu truyền hình.
Phát biểu tại buổi lễ, Tổng thống Putin nhấn mạnh đây là sự kiện đặc biệt quan trọng của ngành công nghiệp khí đốt trong nước.
Tổ hợp nhiên liệu và năng lượng, cũng như của toàn bộ nền kinh tế Nga.
Một trung tâm sản xuất khí đốt mới của Irkutsk sẽ xuất hiện trên bản đồ đất nước.
Mỏ Kovykta với trữ lượng có thể thu hồi là 1.800 tỷ mét khối khí đốt sẽ bổ sung cho đường ống sức mạnh Siberia vận chuyển khí đốt từ Nga đến Trung Quốc.
Nga hiện đang nỗ lực phát triển các mỏ mới và xây dựng đường ống sức mạnh Siberia để cung cấp cho thị trường phía đông đang mở rộng nhanh chóng.